Ngày 8 tháng 7, Sở Du lịch tỉnh Bình Định phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Quy Nhơn tổ chức lễ phát động chương trình.
Mỗi người dân Bình Định là một đại sứ du lịch nhằm xây dựng hình ảnh du lịch Quy Nhơn Bình Định an toàn, thân thiện, hấp dẫn khách du lịch.
Là một trong bốn địa phương của Việt Nam có tên trong danh sách 20 địa điểm du lịch tốt nhất năm 2020 do Hostel World xếp hạng.
Những năm gần đây, Quy Nhơn Bình Định trở thành điểm đến du lịch hấp dẫn, thu hút ngày càng nhiều du khách trong và ngoài nước.
Năm 2019, tỉnh này đón 4,82 triệu lượt khách, tăng trưởng đạt 16,7% một năm, doanh thu đạt hơn 6.000 tỷ đồng.